Thưa quý vị, hướng đến mục tiêu trung hòa carbon trên toàn cầu.
Thị trường carbon được xem như công cụ chính trong việc giảm phát thải của các quốc gia.
Thị trường carbon được bắt nguồn từ Nghị định thư Kyoto của Liên Hợp Quốc.
Về biến đổi khí hậu được thông qua vào năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Theo đó, các quốc gia có dư thừa quyền phát thải sẽ được bán cho hoặc mua.
Từ các quốc gia phát thải nhiều hơn hoặc ít hơn mục tiêu cam kết.
Tiềm năng và thách thức khi xây dựng thị trường này tại nước ta.
Sẽ là nội dung chính trong chương trình Môi trường và Tài nguyên tuần này.
Trong khuôn khổ dự án Win-Win for Việt Nam do Phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam tài trợ.
Viện Nghiên cứu Truyền thông Phát triển RED và Pro NGO Liên bang Đức.
Cùng các thành viên của Liên minh Doanh nghiệp vì môi trường Việt Nam VB4E.
Đã có những chương trình giúp doanh nghiệp tìm hiểu thị trường carbon.
Trong đó bao gồm những cơ hội và cả thách thức.
Qua đó có thể thấy Việt Nam có nhiều lợi thế khi thực hiện xây dựng thị trường mới mẻ này.
Chúng ta phải đáp ứng các tiêu chuẩn cao hơn và phải tìm kiếm các tiêu chuẩn vàng.
Cũng như các tiêu chuẩn khác, nghĩa là chúng ta có thể bảo hành cho các dự án với chất lượng tốt.
Làm tốt điều này, chúng ta sẽ làm cho cuộc sống tốt hơn, góp phần bảo vệ ranh giới cho hành tinh.
Nhiều đặc thù tự nhiên, Việt Nam được đánh giá là có tiềm năng lớn về carbon rừng.
Với tổng diện tích rừng khoảng 14,7 triệu hecta, độ che phủ rừng là.
42%. Ước tính con số hấp thụ carbon bình quân mỗi năm là khoảng 69,8 triệu tấn.
Tuy nhiên, một lĩnh vực khác có thế mạnh trong mua bán tín chỉ carbon của nước ta lại là nông nghiệp.
Theo báo cáo hướng tới chuyển đổi nông nghiệp xanh ở Việt Nam.
Chuyển sang mô hình lúa gạo carbon thấp của World Bank.
nông nghiệp là lĩnh vực phát thải cao thứ hai chiếm mười chín tổng lượng phát thải năm hai nghìn hai mươi
trong đó khoảng bốn mươi tám lượng khí thải

trong đó khoảng bốn mươi tám lượng khí thải

Giá trị của thị trường carbon toàn cầu đạt gần 280 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Nhưng các dự án phát thải liên quan đến nông nghiệp chỉ chiếm 1% tổng số tín chỉ carbon được cấp.
Do đó, cũng theo báo cáo này, vai trò của thị trường carbon sẽ đóng góp rất quan trọng.
Đặc biệt nếu có sự tham gia mạnh mẽ của khu vực tư nhân.
Hiện nay, chính phủ Việt Nam có đề án xây dựng 1 triệu hecta lúa chuyên canh phát triển bền vững.
Tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, trong đó có mục tiêu đóng gói thành tín chỉ carbon.
Về các ngành thì có rất là nhiều ngành có thể tham gia được trên thị trường tín chỉ carbon.
Tất cả những ngành mà có thể tạo ra được tín chỉ carbon.
Ví dụ như ngành năng lượng là hàng đầu.
Năng lượng đây là nói về các ngành năng lượng sạch, năng lượng tái tạo.
Chẳng hạn như là điện mặt trời, điện gió, thủy điện cỡ nhỏ.
Và nhiệt gọi là địa nhiệt điện. Đấy, những cái ngành kiểu như thế thì sẽ có thể tạo ra các tín chỉ carbon.
Một điểm nhấn về hiệu quả buôn bán tín chỉ carbon có thể kể đến gần đây.
Là thỏa thuận giảm phát thải vùng Bắc Trung Bộ, ERPA vùng Bắc Trung Bộ.
Giai đoạn 2018.
Đến cuối năm 2022 vừa qua, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 107.
Về thí điểm chuyển nhượng kết quả giảm phát thải và quản lý tài chính ERPA.
Theo đó, Việt Nam sẽ chuyển nhượng 10,3 triệu tấn CO2.
Và bổ sung tối đa 5 triệu tấn CO2 nếu có.
Tại 6 tỉnh Bắc Trung Bộ cho Quỹ đối tác Carbon Lâm nghiệp FCPF.
Với tổng số tiền là 51,5 triệu đô la.
Ngân hàng Tái thiết và Phát triển Quốc tế IBRD thuộc World Bank.
Sẽ chuyển cho Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Khoảng 95% lượng giảm phát thải ký kết và lượng bổ sung nếu có.
Để sử dụng cho đóng góp do quốc gia tự quyết định NDC của Việt Nam.
Tức cam kết giảm khí thải nhà kính của quốc gia.
Đây được đánh giá là chính sách quan trọng giúp tổ chức, cá nhân.
Hộ gia đình, cộng đồng được hưởng lợi từ dịch vụ giảm phát thải khí nhà kính từ rừng.
Theo đó, nhóm cộng đồng, hộ gia đình, cá nhân được chi trả
Tương đương với 35,22 triệu đô la.
Qua những phân tích vừa rồi của chúng tôi thì có thể thấy.
Cơ hội phát triển thị trường carbon của Việt Nam là rất lớn.
Thế nhưng đi kèm với đó cũng là nhiều thách thức khi cơ hội tìm hiểu.
Về khái niệm này chưa thực sự dễ tiếp cận đối với nhiều doanh nghiệp.
Các từ khóa giảm thiểu carbon, phát thải ròng bằng không, net zero.
Hay trung hòa carbon, hành động khí hậu, thị trường tín chỉ carbon.
Ngày càng thu hút sự quan tâm của cả khối doanh nghiệp, chính phủ.
Tổ chức xã hội và cộng đồng.
Tuy nhiên, cơ hội để các doanh nghiệp tiếp cận, hiểu rõ về thị trường này còn chưa nhiều.
các từ khó khăn nhất trong các phát triển khác
Nhận cái đơn hàng của họ. Và hơn nữa và cái việc thứ hai gặp khó khăn là về nguồn lực. Đấy, là những cái khó khăn nhất trong cái việc triển khai. Bên cạnh đó, tiêu chí để xác định giá trị của tín chỉ cũng không hề đơn giản.
Khi được giao dịch trên thị trường, tín chỉ carbon trở thành một loại hàng hóa đặc thù.
Và rất khó để xác định chất lượng mặt hàng này.
Việc định giá gặp khó còn nằm ở chỗ đánh giá và xác minh giá trị tín chỉ carbon đó theo từng năm.
Vì chất lượng tài nguyên còn thay đổi tương đối theo thời gian.
Việt Nam đã tham gia chương trình đối tác sẵn sàng tham gia thị trường carbon.
Gọi tắt là PMR, ngay từ giai đoạn đầu của chương trình.
Các kết quả hợp tác cùng PMR hiện đang được tiếp tục phát triển và nâng cao hiệu quả.
Dự án sẵn sàng tham gia thị trường carbon VNPMR do Bộ Tài nguyên và Môi trường là cơ quan chủ quản dự án.
Cùng với sự tham gia của các bộ ngành có liên quan, bao gồm các bộ Công Thương, Xây dựng, Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư.
Dự án này tập trung nghiên cứu các cơ chế chính sách, thúc đẩy các hoạt động giảm phát thải khí nhà kính.
Thí điểm nghiên cứu, xây dựng tín chỉ cho ngành thép và chất thải rắn, hướng tới sẵn sàng xây dựng thị trường carbon.
Cùng với đó là nhiều cơ chế giúp doanh nghiệp xác định được lượng phát thải.
Từ đó đưa ra các giải pháp cụ thể nhằm đáp ứng được nhu cầu thực tế của các đối tác quốc tế.
Dự án là cơ hội để nhiều doanh nghiệp có thể hiểu thêm nhiều về tiềm năng thị trường carbon của Việt Nam.
Trong khi các nước lớn như Trung Quốc, Ấn Độ hay Nhật Bản đã triển khai từ trước.
Thì các bạn có nhiều cơ hội để học.
Hỏi kinh nghiệm để tham gia vào các dự án bù đắp carbon.
Với các dự án năng lượng tái tạo, sinh khối và đặc biệt cần có sự tham gia của khối tư nhân.
Chúng ta cùng bàn thảo để hiểu cái gì cần thiết và các thủ tục để thực hiện.
Đầu năm 2022, Chính phủ đưa ra danh mục lĩnh vực hoạt động và 1.912 cơ sở sẽ phải thực hiện kiểm kê khí nhà kính.
Được xác định dựa trên các tiêu chí như mức độ tiêu thụ năng lượng.
Danh sách không chỉ có tên các nhà máy sản xuất ở địa phương.
Trong các lĩnh vực như điện, căng thép, may mặc, điện tử mà còn có các tòa nhà, trung tâm thương mại hay khách sạn.
Hoạt động đo đạc này là bước đầu tiên trong lộ trình xây dựng hệ thống giao dịch tín chỉ carbon.
Vốn còn rất mới mẻ với nhiều quốc gia trên thế giới.
Việt Nam hiện nay cũng rất tích cực triển khai cái việc xác định chúng ta đang ở đâu.
Bằng cái nghị định 06 là kiểm kê khí nhà kính cho toàn bộ những cái doanh nghiệp có sử dụng năng lượng lớn hơn 1.000 tấn dầu quy đổi một năm.
Thế thì cũng đã triển khai xuống các địa phương để có thể triển khai để xác định.
Để làm sao từ giờ đến năm 2025 chúng ta phải xác định là mức phát thải của toàn đất nước chúng ta ở đâu.
Và sau đó chúng ta sẽ lập kế hoạch là cái chỗ lĩnh vực nào chúng ta cần có cái nguồn lực từ nước ngoài.
Để chúng ta có thể thông qua cái tài chính carbon để chúng ta có thể phát triển.
Hoặc là những cái khoản nào mà chúng ta cũng để dành cho quốc gia.
Thì cái đấy là cái Việt Nam đang làm rất tích cực.
Tuy nhiên là tôi thấy là chúng ta cần phải đẩy nhanh lên.
Thế giới có hai hình thức để quản lý phát thải.
Một là hệ thống giao dịch phát thải ETS, cho phép người phát thải thấp hơn bán các hạn ngạch.
Hay tín chỉ carbon cho những người phát thải cao hơn.
Giá thị trường từ đó sẽ được thiết lập.
Cách thức thứ hai là sự can thiệp trực tiếp của chính phủ khi đánh thuế carbon đối với khí thải.
Nhìn chung, việc xây dựng định mức phát thải tiêu chuẩn cho từng lĩnh vực.
Từng cơ sở là không hề dễ dàng.
Vì thực tế có một số ngành rất khó để đo lường lượng phát thải.
Bản chất của hệ thống kiểm soát phát thải buộc các doanh nghiệp phải tăng đầu tư vào công nghệ sản xuất.
để giảm phát thải trong dài hạn.
Hoặc có cơ chế để doanh nghiệp tối ưu chi phí giảm phát thải nếu khó đầu tư trong ngắn hạn.
Vấn đề mà các thị trường trên thế giới gặp phải là cái thỏa thuận chung.
Trước đây theo Nghị định thư Kyoto thì họ thiết kế theo một kiểu.
Còn bây giờ với thỏa thuận Paris thì gần như các thị trường sẽ phải thiết kế lại.
Và hướng đến một cái quy chuẩn mới gọi là PAS 2060.
Cái PAS 2060 lập ra một cái chuẩn để cho các doanh nghiệp cũng như các tổ chức.
Có thể thực hiện các cái hoạt động sản xuất sạch và tạo ra các tín chỉ mà nó linh hoạt, nó phù hợp.
Và nó lại đồng nhất hơn là trong Nghị định thư Kyoto.
Nó có thể nói là thỏa thuận Paris công bằng hơn so với Nghị định thư Kyoto.
Đến năm 2028, thị trường carbon của Việt Nam sẽ chính thức đi vào vận hành.
Lộ trình từ nay đến năm 2025, Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng các bộ ngành liên quan.
Sẽ tiếp tục triển khai đồng bộ việc đánh giá một cách toàn diện tác động đến kinh tế.
Xã hội, môi trường cũng như hoạt động của doanh nghiệp, tìm hiểu kinh nghiệm của các nước trên thế giới.
Và xây dựng các văn bản quy phạm pháp luật phù hợp với điều kiện phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như thông lệ quốc tế.
Mặc dù là quốc gia đang phát triển với nguồn lực hạn chế, nhưng phát triển kinh tế carbon thấp.
và hướng đến nền kinh tế tuần hoàn đã trở thành hướng đi chủ đạo trong chính sách.
Chiến lược của nước ta hướng đến mục tiêu phát triển bền vững.
Cắt giảm khí thải, khôi phục lại hệ sinh thái là mục tiêu mà mọi quốc gia đều hướng tới.
Trong bối cảnh biến đổi khí hậu và môi trường bị suy thoái.
Với tấm lòng và tình yêu vô bờ dành cho đại dương, anh Lê Chiến đã chuyển từ Hà Nội.
Vào Đà Nẵng sinh sống và thành lập nên trung tâm cứu hộ sinh vật biển Sasa.
Hãy cùng chúng tôi gặp gỡ anh Lê Chiến trong mục Sống Xanh ngay sau đây.
Trung tâm cứu hộ sinh vật biển Sasa được thành lập vào năm 2018 với các thành viên đều là tình nguyện viên.
Tình yêu biển cả và sự trăn trở về thực trạng suy thoái hệ sinh thái biển đã kết nối họ với nhau.
Mọi người thì biết chúng tôi nhiều hơn vào những hoạt động như là cứu hộ rùa biển.
Rùa biển là nhiều nhất, cá heo, cá voi và những sinh vật biển khác thì rùa biển một năm trung bình chúng tôi cứu hộ tầm 20 trường hợp.
Cá heo khoảng từ 6 trên 8 trường hợp.
Còn công việc hàng ngày của chúng tôi suốt trong tầm 6-7 năm vừa qua là chúng tôi cứu hộ và tái tạo những rạn san hô tại miền Trung Việt Nam, đặc biệt tại Đà Nẵng.
Những cái rạn san hô viền ở tại Việt Nam đều ở trong mức báo động đỏ và suy thoái từ 30 đến 40% hàng năm.
Nó là một cái thực trạng cực kỳ đáng buồn.
Không nhiều những cái tập thể như thế này ở trên thế giới chứ nói ở Việt Nam làm cái công việc này.
Và làm thành công trong suốt 6-7 năm vừa qua.
Chúng ta đi bộ ở trên bờ chúng ta còn vấp, thì huống hồ là chúng tôi làm việc dưới nước.
Tất cả mọi thứ dưới nước nó đều là khó khăn.
Đâm ra là khi mà tất cả mọi thứ là khó khăn thì chả có gì là khó khăn nữa cả.
có một cái đặc biệt của chúng tôi là chúng tôi là một giới hợp chức hoạt động phổng lập
Nghĩa là chúng tôi phải tự chi trả toàn bộ nguồn kinh phí cho tất cả những chiến dịch của chúng tôi, tất cả những việc chúng tôi làm, và tất cả những người chúng tôi đều không có lương.
Thì thời gian đầu tiên phải nói là rất rất rất vất vả.
Một người trong chúng tôi phải làm 3-4 công việc. Vào mùa biển êm, biển đẹp thì tôi sẽ đi cống hiến cho đại dương 6 tháng, 8 tháng.
Sau đấy thì anh em sẽ tản mát ra đi làm tất cả những việc gì để có thể kiếm tiền để 6 tháng còn lại quay lại đổ biển.
Khi mà các bạn nghiên cứu về khoa học đại dương thì các bạn sẽ thấy là gì?
Ở dưới nước ấy, cái sinh khối nó cực kỳ lớn.
Một sự thay đổi nhẹ, một sự khuấy động nhẹ thôi.
Nó cũng đã có, nó cũng đủ để chúng ta cảm nhận được cái sự sống, cái nhịp sống ở trong đấy rồi.
Nó rất là khó diễn tả bằng lời.
Đây là một cái nó rất là riêng tư của những người mà làm chuyên sâu về khoa học đại dương.
Ở Đà Nẵng riêng thì chúng tôi tái tạo thành công khoảng cho đến bây giờ là khoảng 60.000 mét vuông.
Thì nó khoảng 6 hectare gì đó thì nó không lớn.
Nhưng mà cái mà làm chúng tôi cảm thấy tự hào là đấy là những cái nghiên cứu của chúng tôi.
Những cái phương pháp để mà dưỡng, để mà cấy.
Và để mà tái tạo san hô của chúng tôi đã được thế giới ghi nhận như là một phương pháp chính thống.
Rạn san hô nó là cái chìa khóa của nguồn lợi thủy sản.
Và thêm nữa nó là nguồn tư liệu về giáo dục, là nguồn tư liệu về du lịch.
Và bây giờ chúng ta cứ thế chúng ta phá nó đi thì rất là buồn.
Phải có những cái hành động thật là sớm để mà cứu lại những rạn san hô của chúng ta.